Ngày 20 tháng 10 tại thành phố Hạ Long, UBND tỉnh Quảng Ninh đã thông tin về kế hoạch triển khai giải pháp.
Hoàn thành mục tiêu đón 3 triệu khách du lịch trong quý tư năm nay.
Để đón được 3 triệu lượt khách trong quý 4 năm nay, tỉnh Quảng Ninh sẽ tăng cường liên kết.
Hợp tác phát triển khai thác thị trường du lịch nội địa, trong đó tập trung và thực hiện một số chương trình.
Tại các địa phương có nguồn khách nội địa lớn, tập trung khai thác và phát huy các sản phẩm mới.
Tiếp tục hoàn thiện và làm mới các sản phẩm truyền thống, khai thác các sản phẩm có hàm lượng.
Và kết tinh giá trị đặc sắc của văn hóa các vùng miền.
Theo Sở Du lịch tỉnh Quảng Ninh, 9 tháng đầu năm nay, tỉnh Quảng Ninh đón hơn 5,8 triệu lượt khách.
Giảm một nửa so với cùng kỳ. Nửa đầu tháng 10, lượng khách đến với Quảng Ninh có dấu hiệu tăng cao trở lại.
Với khoảng 180 lượt khách. Được biết, trong 3 tháng cuối năm 2019.
Quảng Ninh chỉ đón được khoảng 1,4 triệu khách trong nước.